Thưa quý vị, với hành vi vận chuyển 30 gói cần sa khô từ tỉnh Đắk Nông để gửi ra tỉnh Quảng Ninh.
Một tài xế lái xe taxi vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Trần Phúc, 38 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện Phúc đang bê một thùng xốp từ xe taxi vào bưu điện.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn cho nên đã yêu cầu kiểm tra.
Bên ngoài thùng xốp ghi là trà atiso và có địa chỉ số điện thoại người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Mở kiểm tra thùng xốp có 30 gói màu bạc, bên trong có chứa hoa cây cần sa khô.
Phúc khai nhận vào trưa ngày 30 tháng 5, Phúc được một người đàn ông tên Cường thuê điều khiển xe taxi.
Đến xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông nhận thùng hàng nói trên.
Rồi đưa về biêu điện tại tỉnh Đắk Lắc gửi theo địa chỉ cho người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi gửi xong, Phúc được trả tiền công 1.200.000 đồng.
Cho đến chiều ngày 31 tháng 5, Phúc mang thùng hàng ra bưu điện gửi thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.